Một tháng đầu năm 2018, sản lượng hàng hóa thông qua cảng biển đạt hơn 470 triệu tấn, tăng 19% so với cùng kỳ.
Cục Hàng hải Việt Nam cho biết, 11 tháng đầu năm 2018, khối lượng hàng hóa thông qua cảng biển đạt hơn 478 triệu tấn.
Trong đó, lượng hàng hóa container đạt hơn 16,3 triệu TEU, tăng lần lượt 19% và 26% so với cùng kỳ năm 2017.
Tính riêng tháng 11 năm 2018, khối lượng hàng hóa thông qua cảng biển đạt gần 43,5 triệu tấn, lượng hàng container đạt hơn 1,48 triệu TEU, tăng lần lượt 20% và 26% so với cùng kỳ năm ngoái.
Các khu vực cảng biển có khối lượng hàng hóa thông qua cao nhất so với cả nước là Quảng Nam tăng 132%, chủ yếu là hàng khô và hàng tổng hợp.
Hà Tĩnh tăng 100%, chủ yếu là hàng than, quặng nhập khẩu, phục vụ cho nhà máy Formosa qua cảng Sơn Dương.
Vũng Áng. Nghệ An tăng 63% do hiện tại khu vực có công ty cổ phần xi măng Sông Lam đi vào hoạt động và xi măng tại bến cảng Vissai tăng cao.
Bên cạnh đó, khu vực cảng có lượng hàng hóa container tăng cao nhất so với cùng kỳ năm 2017 là Đồng Tháp tăng 117%, Quảng Ninh tăng 104.
Do từ khi bến cảng CICT khu vực cảng Cái Lân mở tuyến container quốc tế giúp tàu thuyền chở hàng container ra vào khu vực cảng biển ngày càng tăng.